Tính đến sáng nay ngày 5 tháng 8, toàn tỉnh Đồng Nai ghi nhận tổng số ca dương tính với SARS-CoV-2 trong đợt dịch thứ tư này là 6.328 ca.
Trong đó thành phố Biên Hòa nhiều nhất với 3.044 ca.
Ngành y tế đang phối hợp cơ quan chức năng tiếp tục tập trung truy vết, xét nghiệm mở rộng tại các ổ dịch cũ và mới.
Xét nghiệm diện rộng tại các ổ dịch lớn ở các khu vực phong tỏa, tập trung kiểm tra xét nghiệm công nhân trong các doanh nghiệp thực hiện ba tại chỗ.
Đảm bảo thực hiện đúng quy định về xét nghiệm tầm soát và sắp xếp sản xuất nơi ở phân luồng 5K.
Kiểm tra các điều kiện hoạt động và xử lý thích hợp đối với các cơ sở sản xuất nhỏ nằm sen kẽ trong các khu dân cư.